Liên quan đến vụ triệt phá đường dây mua bán người qua Campuchia hoạt động mại dâm.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố đối tượng cầm đầu đường dây là Nguyễn Ngọc Tuyền.
Trú tại tỉnh Thái Bình để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán người.
Cơ quan công an xác định Tuyền là đối tượng cầm đầu trong đường dây mua bán người.
Từ Việt Nam qua Campuchia vừa bị công an tỉnh Đồng Nai triệt xóa vào ngày 4 tháng 1 vừa qua.
Vào ngày 19 tháng 1, Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam các đối tượng gồm Nguyễn Tiến Dũng, chú tỉnh Hà Tĩnh.
Lộc Thị Luân chú tỉnh Nghệ An về hành vi mua bán người. Về hành vi buôn bán người.
Đối tượng Ngô Nguyễn Đông Khoa trú tại tp hcm về hành vi tổ chức môi giới người xuất cảnh trái phép.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 12 đến ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Dưới sự chỉ đạo của đối tượng Nguyễn Ngọc Tuyền và Nguyễn Tiến Dũng.
Các đối tượng nói trên đã cấu kết rụ rỗ hơn chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam.
Bán cho một số đối tượng ở Campuchia để phục vụ khách tại động mại dâm và các cơ sở karaoke massage trá hình.
Các nạn nhân muốn trở về Việt Nam phải chi số tiền từ 100 đến 150 triệu đồng một người.